Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế về Biển Đông lần thứ 11 với chủ đề.
Hợp tác vì hòa bình và phát triển tại khu vực.
Tại hội thảo, các tham luận của đại biểu cho rằng trong 10 năm qua, tình hình Biển Đông tiếp tục xuất hiện.
Các diễn biến phức tạp theo nhiều chiều hướng khác nhau.
Một mặt xu thế đối thoại và hợp tác tiếp tục có mặt phát triển, điển hình như việc ASEAN và Trung Quốc.
Đã nỗ lực hoàn thành lần đọc thứ nhất của tiến trình đàm phán COC vào tháng 7 năm 2019.
Và các hoạt động diễn tập hải quân chung trên biển.
Điểm mới của hội thảo lần này là ban tổ chức muốn khuyến khích một cách nhìn rộng mở về vấn đề Biển Đông.
Biển Đông không nên được hiểu chỉ là các tranh chấp chủ quyền, tranh chấp vùng biển và tài nguyên.
Giữa các nước ven Biển Đông mà cần được nhìn nhận như một vùng biển kết nối giữa các đại dương.
Nơi gặp gỡ lợi ích giữa các nước trong và ngoài khu vực, là nơi các quốc gia mong muốn duy trì sự thượng tôn.
Của luật pháp quốc tế và là nơi các nước trong và ngoài khu vực đối thoại, phát triển hợp tác một cách hiệu quả.
Hội thảo diễn ra trong 2 ngày và họp phiên bế mạc vào chiều mai ngày 7 tháng 11.